Thậm chí là không được có nhà, không được có bất động sản ở địa phương đó. Thì cái luật hồi xưa đã như vậy. Thì bây giờ chúng ta bảo đảm.
có cái đó mới làm ảnh được không có cái đó thì làm ảnh gì
Có thể áp đặt kỷ luật mới, anh có thể thực thi công vụ một cách nó hiệu quả hơn. Đấy, không bị vướng bận. Khi mà anh mới khởi đầu một sự việc, anh đều hào hứng thì đó đồng.

Là bao nhiêu việc mà nó nấm đó không xử lý được thì những đồng chí mới về xử lý rất là nhanh. Thì nó lại là cũng là một cái kinh nghiệm đã thấy trước để cho người dân người ta hy vọng nhiều hơn.
những cái đồng cộng của mình

nhưng tôi nghĩ cái này cũng là cái

Đó thì tất nhiên là sẽ được sự ủng hộ của cấp ủy địa phương. Thành thử là cái khoảng thời gian bây giờ đến đại hội.
để phần đầu làm tốt công việc hơn
Thấy đó là sức ép, nhưng mà sức ép hữu ích để phấn đấu làm tốt công việc hơn. Thời gian vừa qua không chỉ là cái việc.
Luân chuyển giám đốc công an các tỉnh.
Mà thời gian vừa qua thì Bộ Công an cũng đã thực hiện.
Rất là quyết liệt và mạnh mẽ.
Đề án bố trí công an chính quy đảm nhiệm.
Các chức danh công an xã.
Có nghĩa là từ người đứng đầu cho đến lực lượng công an.
Tại cơ sở thì đều đã được kiện toàn.
Theo ông đánh giá thì với những cái quyết tâm chính trị.
Như thế này của Đảng ủy Công an Trung ương.
Cũng như là lãnh đạo Bộ Công an.
Thì công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Sẽ có được những cái chuyển biến như thế nào ạ?
Tôi nghĩ cái gì chuyên nghiệp thì vẫn hơn.
Đây là nếu mà đổi mới.
Của giai đoạn 1 của đất nước ta đấy.
Là tự do hóa.
Thì cái giai đoạn.
Đổi mới tiếp theo phải là chuyên nghiệp hóa.
Chuyên nghiệp hóa là.
Anh làm cái gì cũng phải có nghề.
Thành thử là ở cấp xã.
Xã của mình rất là lớn. Không.
Nếu mà vấn đề của cấp xã.
Nó được xử lý.
Một cách chuyên nghiệp.
Thì nó không rồi lên cấp huyện.
Một huyện thì có bao nhiêu xã?
Nếu mà cấp xã ta xử lý không tốt.
Thì có phiền làm sao mà gỡ.
Một tỉnh có bao nhiêu huyện?
Cho một nước.
Như vậy thì rõ ràng ở cấp cơ sở.
Nếu mà anh chuyên nghiệp hóa được.
Thì xử lý vấn đề nó sẽ tốt.
Từ tỉnh về huyện.
Từ huyện về xã.
Thì như vậy là anh chuyên nghiệp hóa.
Theo kiểu là nó đưa từ nguồn nhân lực.
Từ những.
Cái mình đang có.
Hơn là anh tuyển dụng vào.
Đẩy đẩy cái biên chế nó lên.
Và như vậy thì biên chế.
Thì nó vẫn xu thế là nó giảm.
Nhưng mà chuyên nghiệp hóa.
Lại có thể thực hiện được.
Thế là một chủ trương rất hay.
Vâng, xin cảm ơn ông đã dành thời.
và cảm ơn ông về những chia sẻ của chúng tôi